Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành công văn gửi các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân quận Thủ Đức, thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Về việc khai báo y tế điện tử toàn thành phố từ ngày hôm nay ngày 24 tháng 6.
Thời gian qua, tp hcm đã triển khai phần mềm hệ thống khai báo y tế điện tử.
Áp dụng thống nhất cho tất cả cơ sở y tế trên địa bàn với mục đích hỗ trợ truy vết nhanh các trường hợp nghi nhiễm.
Thay thế cho hình thức khai báo thủ công bằng giấy.
Phần mềm này đã phát huy hiệu quả, phát hiện được nhiều ca nghi nhiễm và truy vết được nhiều trường hợp mắc Covid 19.
Từng đến các cơ sở y tế và xử lý kịp thời, ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Để tiếp tục phát huy hiệu quả trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo từ hôm nay 24 tháng 6 ứng dụng việc khai báo y tế điện tử trên địa bàn.
Đối tượng áp dụng gồm người dân và các địa điểm kinh doanh làm việc nơi tập trung đông người.
Bao gồm bệnh viện, cơ sở y tế, trường học, nhà ga, bến xe, phương tiện giao thông công cộng.
Trung tâm thương mại, siêu thị, chợ đầu mối, cửa hàng cung cấp các dịch vụ thiết yếu.
Cùng với đó, tuyên truyền vận động người dân tin tưởng, ủng hộ hệ thống khai báo y tế điện tử.
Tiến hành cài đặt ứng dụng khai báo y tế trên thiết bị di động, cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.